Tại Bình Dương mới đây đã diễn ra ký kết hợp tác kinh doanh giữa doanh nghiệp tỉnh Bình Dương và doanh nghiệp Nhật Bản.
Nhằm hợp tác xây dựng, phát triển và khai thác mạng Wi-Fi, đám mây và các dịch vụ gia tăng trên nền điện toán đám mây.
Việc ký kết hợp tác này được thực hiện giữa Công ty Cổ phần Công nghệ và Truyền thông Việt Nam VNTT.
Và công ty NTT Việt Nam thuộc tập đoàn Nippon Telegraph and Telephone East của Nhật Bản.
Theo nội dung ký kết giữa VNTT và NTTV cùng hợp tác xây dựng, phát triển và khai thác mạng Wi-Fi đám mây.
Cùng FTTH và các dịch vụ gia tăng trên nền điện toán đám mây nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân, doanh nghiệp, nhà đầu tư trên địa bàn.
Việc hợp tác này là một phần trong công tác triển khai cụ thể hóa đề án thành phố thông minh Bình Dương.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương phê duyệt.